Thực hiện chương trình 1 triệu cuốn sách tặng trẻ em nghèo và nhân dịp Ngày sách Việt Nam.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk phối hợp với nhà xuất bản Kim Đồng.
Đã trao tặng 2.000 cuốn sách cho học sinh huyện biên giới Ea Súp.
Theo đó, 2.000 cuốn sách với 576 đầu sách được trao tặng cho các học sinh của trường tiểu học Nguyễn Đình Chiểu.
Trường tiểu học và trường trung học cơ sở Chu Văn An thuộc địa bàn xã IRV, huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Tổng giá trị sách 30 triệu đồng.
Trong những năm qua, cùng với hoạt động tặng sách, Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Lắk còn vận động tổ chức nhiều chương trình ý nghĩa.
Thiết thực nhằm hỗ trợ thêm cho học sinh vùng biên giới có điều kiện học tập.
Làm quen với văn hóa đọc và tiếp cận thông tin, giải trí trong và sau giờ học.